Sáng ngày 17 tháng 4, Ubnd thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk cho biết.
Đoàn công tác liên ngành của thành phố phối hợp với công an phường Tân Lập.
Vừa kiểm tra và bắt quả tang một cơ sở kinh doanh internet.
Đang mở cửa cho 46 thanh thiếu niên đến đây tụ tập chơi game.
Giữa mùa đại dịch Covid-19.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện trong cơ sở Internet này.
Đã có 46 thanh thiếu niên đang say sưa chơi game.
Khoảng cách giữa hai người thì chưa đủ 2 mét.
Chủ cơ sở cũng chưa xuất trình được các giấy tờ pháp lý.
Có liên quan đến lĩnh vực kinh doanh, chưa chấp hành lệnh mở cửa kinh doanh.
Theo quy định. Vụ việc đang được các ngành chức năng của thành phố Buôn Ma Thuột.
Tiến hành làm rõ.